Các tỉnh và chính quyền địa phương khu vực đang có diễn biến phức tạp trong hoạt động của hệ thống quỹ tín dụng nhân dân.
Xây dựng phương án đề xuất với Ngân hàng Nhà nước các biện pháp xử lý, đồng thời cử cán bộ tham gia các tổ công tác theo chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước.
Tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2018, có 1.282 tổ chức tham gia bảo hiểm tiền gửi.
Bao gồm 94 ngân hàng và chi nhánh ngân hàng nước ngoài, một ngân hàng hợp tác, 1.183 quỹ tín dụng nhân dân và 4 tổ chức tài chính vi mô.
Trong năm 2018, Bảo hiểm tiền gửi Việt Nam đã thực hiện thu phí bảo hiểm tiền gửi đối với các tổ chức tham gia bảo hiểm tiền gửi.
Với tổng số phí thực thu là 6.628,5 tỷ đồng, đạt 100,7% kế hoạch, tăng 13% so với năm hai nghìn mười tám.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Đào Minh Tú đánh giá cao kết quả năm 2018 của Bảo hiểm tiền gửi Việt Nam trên các mặt hoạt động.
Đặc biệt, Bảo hiểm tiền gửi Việt Nam đã phát huy vị thế của tổ chức trong duy trì sự an toàn phát triển.
Và thúc đẩy quá trình cơ cấu lại hệ thống các tổ chức tín dụng, nhất là đối với hệ thống quỹ tín dụng nhân dân.
Nhất trí với 18 nhóm nhiệm vụ năm 2019, Bảo hiểm tiền gửi Việt Nam đề ra, Phó Thống đốc Đào Minh Tú yêu cầu Bảo hiểm tiền gửi Việt Nam.
Tiếp tục phát huy những kết quả đạt được trong năm 2018, nỗ lực thực hiện hiệu quả các nhiệm vụ được giao năm hai nghìn mười chín.
Cũng như thời gian tới, góp phần đẩy nhanh quá trình tái cơ cấu hệ thống các tổ chức tín dụng và xử lý nợ xấu.
Củng cố niềm tin của công chúng đối với hệ thống ngân hàng, đặc biệt là niềm tin của người gửi tiền.
Tổ chức tín dụng nhận tiền gửi tiết kiệm quy định tại thông tư này là tổ chức tín dụng được thành lập và hoạt động.
Theo quy định của luật các tổ chức tín dụng, bao gồm ngân hàng thương mại, ngân hàng hợp tác xã, tổ chức tài chính vi mô.
Quỹ tín dụng nhân dân, chi nhánh ngân hàng nước ngoài, tổ chức tín dụng hướng dẫn thủ tục nhận.
Chi trả tiền gửi tiết kiệm bằng phương tiện điện tử thông qua tài khoản thanh toán của người gửi tiền.
Phù hợp với quy định tại thông tư này, quy định của pháp luật về giao dịch điện tử, về phòng, chống rửa tiền.
Và các quy định của pháp luật có liên quan đảm bảo việc nhận, chi trả tiền gửi tiết kiệm chính xác, an toàn.
Tài sản cho người gửi tiền và an toàn lao động cho tổ chức tín dụng.
Thông tư này có hiệu lực thi hành kể từ ngày 5 tháng 7 năm 2024.
Chủ tịch Ngân hàng Trung ương châu Âu.
ECB Mario Draghi ngày 15 tháng 1 nói rằng những diễn biến kinh tế tại khu vực sử dụng đồng tiền.
Chung châu Âu Eurozone đã yếu hơn so với dự kiến, đồng thời nhấn mạnh sự cần thiết phải tiếp tục.
Các biện pháp kích thích kinh tế.
Cảnh báo này được đưa ra giữa lúc có nhiều lo ngại về đà tăng trưởng đang chậm lại.
Tại các nền kinh tế hàng đầu châu Âu như Đức, Pháp và Italy bị tác động bởi những bất ổn liên quan.
Đến Brexit và căng thẳng thương mại Mỹ-Trung, tháng 12 năm 2018, ECB đã kết thúc chương trình.
mua trái phiếu chính phủ và doanh nghiệp

Tăng trưởng và đẩy lạm phát lên mức mục tiêu dưới 2% của ECB.
Chương trình nới lỏng tiền tệ này đã chứng kiến ECB bơm 2.600 tỷ euro vào nền kinh tế Eurozone.
Trong thời gian gần 4 năm qua. Tuy nhiên, Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB sẽ tiếp tục hỗ trợ.
Kinh tế khu vực thông qua lãi suất siêu thấp bằng cách tái đầu tư số tiền thu được từ những trái phiếu.
Đáo hạn trong một thời gian dài, nỗ lực giữ chi phí cho vay thấp.
Chính phủ Nhật Bản đang cân nhắc cho phép các doanh nghiệp trả lương bằng tiền điện tử.
Để hướng tới chuyển sang xã hội không tiền mặt.
Chính phủ Nhật Bản đặt mục tiêu siết chặt việc thanh toán lương không dùng tiền mặt.
Cho các nhà kinh doanh có tình trạng tài chính tốt và đã đăng ký với cơ quan dịch vụ tài chính.
Dự kiến chính phủ và các bộ ngành sẽ thảo luận để quyết định xem phương thức nào giúp bảo vệ.
Người lao động khỏi việc chậm thanh toán lương nếu các nhà buôn phá sản.
Mặc dù thẻ tín dụng và tiền điện tử ngày càng trở nên phổ biến, Nhật Bản vẫn là xã hội trọng tiền mặt.
Khi các khoản thanh toán không tiền mặt chỉ chiếm 20% vào năm 2015, thấp hơn nhiều so với mức 90.
Tại Hàn Quốc và 60% tại Trung Quốc.
Chính quyền Tokyo và một số đơn vị khác đã yêu cầu sử dụng tiền điện tử để thanh toán lương.
Khẳng định nhu cầu này đang rất cao.
Thưa quý vị, chỉ số giá tiêu dùng CPI bình quân năm 2018 tăng 3,54% so với năm 2017.
Và tăng 2,98% so với tháng 12 năm 2017.
Như vậy, mục tiêu kiểm soát lạm phát giữ CPI bình quân năm 2018 dưới 4% đã đạt được.
Trong bối cảnh điều chỉnh được gần hết giá các mặt hàng do nhà nước quản lý đặt ra trong năm 2015.
Theo Cục Quản lý giá Bộ Tài chính, CPI bình quân năm 2018 sát với các dự báo.
Kịch bản điều hành giá đã được Bộ Tài chính phối hợp với Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư, các bộ ngành trình chính phủ ngay từ đầu năm.
Diễn biến mặt bằng giá nằm trong tầm kiểm soát của chính phủ.
CPI các tháng đầu năm biến động theo hướng tăng dần qua các tháng từ mức 2,65% tháng 1.
Dần tới mức 3,01% bình quân 5 tháng, tăng với tốc độ nhanh hơn trong 2 tháng tiếp theo.
Lên mức 3,45% bình quân 7 tháng và dần ổn định trong khoảng 3,5 đến 3,6% trong các tháng cuối năm.
CPI bình quân cả năm 2018 tăng khoảng 3,54%. Đây là năm thứ ba kiềm chế được lạm phát dưới 4%.
Các tổ chức tài chính quốc tế đều có đánh giá tốt về triển vọng và việc điều hành kinh tế của Việt Nam.
Tất cả những cái chỉ số về kinh tế vĩ mô của 2018 đã thể hiện ra một cái điều là nền kinh tế Việt Nam.
Cái sự ổn định. Trước nhất là chúng ta thấy rằng GDP tăng trưởng ở cái mức trên 7% và lạm phát ở cái mức kiểm soát được dưới 4%. Thì đó là hai cái mục tiêu kinh tế mà chúng ta từ đầu năm đã đặt ra và chúng ta thực hiện được. CPI bình quân năm 2018 tăng 3,54% so với năm 2017 và tăng 2,98% so với tháng 12 năm 2017.
Như vậy, mục tiêu kiểm soát lạm phát, giữ CPI bình quân năm 2018 dưới 4%.
Đã đạt được trong bối cảnh điều chỉnh được gần hết các mặt hàng do nhà nước quản lý đặt ra trong năm hai nghìn hai mươi.
Nhìn chung lạm phát chung có mức tăng cao hơn lạm phát cơ bản.
Điều này phản ánh biến động giá chủ yếu từ việc tăng giá lương thực, thực phẩm, giá xăng dầu.
Và yếu tố điều hành giá cả qua việc điều chỉnh tăng giá dịch vụ y tế và giáo dục.
Mức tăng lạm phát cơ bản trong năm 2018 so với cùng kỳ có biên độ giao động trong khoảng từ 1,18% đến 1,7.
Lạm phát cơ bản bình quân năm tăng 1,48%, thấp hơn mức kế hoạch 1,6.
Cho thấy chính sách tiền tệ vẫn đang được điều hành ổn định.
Chúng ta vẫn giữ được cái kiểm soát lạm phát là cái nhiệm vụ chính trị lớn nhất của ngành ngân hàng, 3,54.
Dưới 4,4% Quốc hội đặt ra từ đầu năm.
Trong đó lạm phát cơ bản chỉ có 1,86.
Lạm phát do chúng ta cung ứng tiền nó chỉ có 1,86.
Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương CM.
Dự báo tăng trưởng kinh tế năm 2019 ước đạt 6,9.
Tăng trưởng xuất khẩu dự báo ở mức 9,4%, thặng dư thương mại ở mức 2,04 tỷ đô la Mỹ.
Mức tăng giá tiêu dùng bình quân là khoảng 3,8.
Bên cạnh đó, các chuyên gia của CM cũng chỉ ra những nhiệm vụ chưa hoàn thành.
Sau 5 năm thực hiện các nghị quyết số 19 của Chính phủ.
Và những yêu cầu mới trong bối cảnh thế giới chuyển đổi mạnh mẽ.
Nhằm thích nghi với nền sản xuất mới của cuộc cách mạng công nghiệp bốn.
Theo đó, bên cạnh việc tiếp tục duy trì mục tiêu cải thiện môi trường kinh doanh theo.
Thông lệ quốc tế, phát triển các lĩnh vực Việt Nam có lợi thế so sánh.
Cần chú trọng nâng cao các yếu tố của công nghệ, đổi mới sáng tạo.
Chất lượng nguồn nhân lực, chất lượng dịch vụ công.
Năm 2019 thì dựa trên những cái đà tăng trưởng đã có sẵn.
Chúng ta cần lưu ý về trong ngắn hạn những cái chính sách.
Như là chính sách về chi tiêu tài khóa của Việt Nam.
Một cái điểm nữa là các chính sách về tỷ giá và lãi suất.
Thì cũng cần có cái sự linh hoạt.
Như năm vừa rồi thì.
Tôi thấy là chúng ta đã làm được tương đối tốt việc đó.
Dựa trên những cái diễn biến sắp tới của tỷ giá nói chung.
Của đồng đô la Mỹ và cái lãi suất của Mỹ.
Cũng như là cái đồng giá trị của đồng nhân dân tệ.
Sẽ linh hoạt có những cái chính sách phù hợp để làm sao giữ cho cái lãi suất của Việt Nam.
Không bị có một sự đột biến tăng.
Tôi nghĩ là các cái hoạt động kinh tế sẽ diễn ra tốt.
cục quản lý giá cho rằng năm hai nghìn mười chín
Quốc hội đã quyết định CPI ở mức khoảng 4%.
Và để đạt được mục tiêu đó.
Việc quản lý điều hành giá cần tiếp tục thực hiện một cách thận trọng, linh hoạt, chủ động.
Bộ Tài chính sẽ phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành địa phương.
Theo dõi sát diễn biến giá cả của các mặt hàng thiết yếu.
Để kịp thời đề xuất các giải pháp đảm bảo cân đối cung cầu.
Nhằm bình ổn giá, nhất là thời điểm các dịp lễ Tết.
Đối với việc thực hiện lộ trình thị trường một số mặt hàng quan trọng, thiết yếu.
Bộ Tài chính tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành, Tổng cục Thống kê.
Để tính toán mức độ và thời điểm điều chỉnh phù hợp giúp kiểm soát mặt bằng chung.
Hạn chế tác động chi phí đẩy đến sản xuất tiêu dùng và đời sống của nhân dân.
Thay vì đợi thời điểm tháng 5 năm 2019 mới ban hành nghị quyết 19.
Về cải thiện môi trường kinh doanh và nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia.
ngay từ tháng một năm hai nghìn mười chín
chính phủ đã ban hành nghị quyết mười chín về cải thiện môi trường kinh doanh và nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia
Với quyết tâm đưa môi trường kinh doanh của Việt Nam lọt nhóm 4 quốc gia phát triển nhất trong khối ASEAN.
Mục tiêu của nghị quyết là nâng cao thứ hạng trong các xếp hạng quốc tế của World Bank.
Ngân hàng Thế giới WEF, Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEPO, Tổ chức Sở hữu trí tuệ thế giới.
UN, Liên Hợp Quốc về môi trường kinh doanh, năng lực cạnh tranh.
Nhằm thích ứng với nền sản xuất mới trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.0.
Cải thiện mạnh mẽ môi trường kinh doanh, tăng nhanh về số lượng doanh nghiệp mới thành lập.
Giảm tỷ lệ doanh nghiệp giải thể, ngừng hoạt động, giảm chi phí đầu vào.
Chi phí cơ hội, chi phí không chính thức cho doanh nghiệp và người dân.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết của Chính phủ về phát triển kinh tế xã hội.
Phấn đấu môi trường kinh doanh và năng lực cạnh tranh nước ta thuộc nhóm ASEAN 4. Năm nay chúng ta có đột phá hơn, có nghĩa là chúng ta làm sớm. Đấy, bởi vì kế hoạch mà để đến tháng 5 mới thực hiện.
Thì chắc chắn rằng là tự nhiên nó hết đến gần hết quý 2 rồi. Nên đôi khi là các doanh nghiệp rồi các cơ quan quản lý nhà nước người ta không có cái động lực để làm sao cùng hợp tác, cùng cố gắng để làm sao có một cái năm nó tương đối thành công.
Tôi nghĩ về mặt cái mốc thời gian ấy, là chính phủ đã có những cái bài toán sớm hơn để giúp cho bộ ngành, giúp cho các doanh nghiệp.
Người ta có một cái công cụ, có một cái kim chỉ nam để họ căn cứ vào đó để thực hiện, để soi xét, để soi chiếu, để kiểm tra, để đánh giá.
Bởi vì để đến tháng 5 nó quá muộn. Nếu tôi.
Nghĩ cái việc làm sớm này nó sẽ tạo ra cái động lực cũng như cái sự chủ động cho các doanh nghiệp.
Điểm nhấn của Nghị quyết 2 năm 2019 là tăng cường trách nhiệm của các bộ đầu mối, gắn rõ hơn.
Việc hoàn thành các mục tiêu với trách nhiệm của các bộ trưởng, trưởng ngành, lãnh đạo địa phương.
Trong đó, 4 lĩnh vực ưu tiên trọng tâm trong năm 2019 để cải thiện môi trường kinh doanh.
Đó là tiếp tục bãi bỏ, đơn giản hóa các điều kiện kinh doanh, thực thi đầy đủ.
Triệt để các cải cách về điều kiện kinh doanh.
Đã thực hiện năm 2018, tiếp tục thực hiện cải cách toàn diện công tác quản lý.
Kiểm tra chuyên ngành và kết nối cổng thông tin một cửa quốc gia.
Đẩy mạnh thanh toán điện tử và cung cấp dịch vụ công trực tuyến cấp độ 4.
Phát triển hệ sinh thái đổi mới sáng tạo, hỗ trợ khuyến khích doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo.
Sức ép hành chính đó nó chưa đủ, mà sức ép của xã hội, sức ép của cộng đồng doanh nghiệp.
Phải thực hiện, phải tạo ra những cái sức ép như thế. Và tôi cho rằng.
Các hiệp hội doanh nghiệp, các doanh nghiệp đóng một vai trò rất quan trọng đối với thực hiện này.
Bởi vì đó là vì lợi ích của họ, họ phải có tiếng nói, họ phải tập hợp lại.
Họ phải theo dõi, họ phải phản ánh.
Còn cải cách bên trong thì làm sao mà tạo ra một động lực lành mạnh.
Để cho những cán bộ mà thực hành có những tư duy mới về cải cách.
Thì những người đó để được hưởng lợi và người ta có lợi ích như vậy hơn là.
Người ta tìm kiếm lợi ích của họ bằng việc là gây cản trở, gây khó khăn, gây phiền hà cho doanh nghiệp.
Chủ trương phát triển kinh tế tư nhân là một động lực, một bứt phá cho tăng trưởng kinh tế sắp tới.
Đồng thời chú ý nhiều hơn đến các vấn đề xã hội, chú trọng các biện pháp tạo môi trường không tham nhũng.
Như đẩy mạnh thanh toán không dùng tiền mặt, thực thi nghiêm quy định công khai.
Minh bạch trong hoạt động công vụ, công tác cán bộ, nhất là công tác đấu thầu dự án đầu tư.
Năm 2018, có hơn 131.000 doanh nghiệp mới thành lập, nhưng số doanh nghiệp đóng cửa, tạm dừng.
Số doanh nghiệp khó khăn khi tiếp cận với đất đai, tín dụng còn rất cao.
Việt Nam có 5 triệu hộ kinh doanh, có hành lang pháp lý và có chính sách.
Nhưng chưa đủ sức hấp dẫn để 5 triệu hộ kinh doanh chuyển sang doanh nghiệp.
Từ đó cần phải có chính sách rõ ràng, mạnh hơn.
Việc này Thủ tướng đã giao cho Bộ Kế hoạch Đầu tư và các cơ quan nghiên cứu cơ chế.
Chính sách.
chương trình tài chính ngân hàng
Tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, phòng phóng sự.
Phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.
chương trình tài chính ngân hàng